Vào ngày hôm qua, Tòa án Nhân dân tỉnh Kiên Giang đã mở phiên xét xử sơ thẩm vụ án hình sự.
Đối với Vũ Thị Diệp, chú thành phố Hồ Chí Minh và Dương Minh Tuấn, chú Kiên Giang.
Cùng 15 đồng phạm về các tội mua bán, vận chuyển, tàng trữ, chế tạo trái phép vũ khí quân dụng.
Đây là vụ án có số lượng vũ khí được mua bán vận chuyển quy mô lớn và liên tỉnh.
Gây xôn xao dư luận trong thời gian vừa qua tại tỉnh Kiên Giang.
Theo cáo trạng vào ngày 22 tháng 8 năm 2022, Dương Minh Tuấn bị công an tỉnh Kiên Giang bắt giữ.
Vì có hành vi tàng trữ ma túy đá. Qua khám xét chỗ ở của Tuấn, phát hiện thu giữ nhiều dụng cụ.
Thiết bị để chế tạo súng. Tuấn khai nhận đã lên mạng xã hội nghiên cứu cách thức chế tạo súng.
Và đặt mua các loại súng của các linh kiện khác. Sau khi thử chế tạo súng thành công.
Tuấn bắt đầu bán súng và đạn cho 9 bị cáo khác. Tiến hành bắt giữ Cao Văn Hoài và Võ Ngọc Trâm.
Qua khám xét chỗ ở của vợ chồng này.
Đã phát hiện và thu giữ 70 khẩu súng và hàng trăm viên đạn. Mở rộng vụ án đến tháng 10 năm 2022.
Công an tỉnh Kiên Giang bắt giữ Vũ Thị Diệp và ba đàn em giúp sức cho Diệp bán súng cho nhiều.
Người ở tỉnh thành khác. Từ đầu năm 2022 đến cuối tháng 8 năm 2022, Diệp và đàn em đã chuyển.
Cho Hoài và Trâm khoảng 400 khẩu súng các loại, 1.300 viên đạn cao su, đạn thể thao.
Bình khí co 2. Ngoài ra, qua khám xét tại căn nhà của đàn em Diệp thuê ở Khánh Hòa.
Thu giữ 229 khẩu súng các loại. Dự kiến phiên tòa xét xử cho đến hết ngày 11 tháng.
Tòa án Nhân dân tỉnh Đắk Lắk vừa mở phiên tòa xét xử sơ thẩm đối với các bị cáo Phạm Minh Cường.
Nguyễn Văn Giáp, Trần Vương Trọng Nghĩa và Trương Công Việt về tội cướp tài sản và chứa chấp tài sản.
Do người khác phạm tội mà có. Theo cáo trạng, sáng ngày 14 tháng 10 năm 2022, Cường, Nghĩa và Giáp.
Điều khiển xe ô tô từ tỉnh Đắk Nông về thị xã Buôn Hồ, tỉnh Đắk Lắk và bàn bạc đến nhà ông Vũ Văn Mỹ.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân huyện Grong Năng và vợ là Lê Thị Thiệt để chiếm đoạt tài sản.
Đợi ông Mỹ rời khỏi nhà, ba đối tượng đột nhập vào nhà tháo camera, dùng roi điện uy hiếp khống chế bà Thiệt.
Mở kết sắt lấy toàn bộ tiền và vàng với tổng trị giá hơn 2,3 tỷ đồng.
Trên đường tẩu thoát, Cường nhờ Việt đem cất giấu tiền và một điện thoại. Hội đồng xét xử đã tuyên phạt.
Phạm Minh Cường 19 năm tù, Trần Vương Trọng Nghĩa và Nguyễn Văn Giáp đều 18 năm tù cùng với tội cướp tài sản.
Trương Công Việt 8 năm tù về tội chứa chấp tài sản do người khác phạm tội mà có.
Bốn đối tượng khai thác vàng trái phép tại đồi Luồng vừa bị công an tỉnh Thanh Hóa phối hợp với công an thị xã Cẩm Tâm.
Với công an xã Cẩm Tâm, huyện Cẩm Thủy phát hiện và bắt quả tang.
Thời điểm kiểm tra vào ngày 7 tháng 8, lực lượng chức năng phát hiện một đường hầm được đào sâu khoảng 30 mét.
Có ba nhánh đi ngang, đường hầm được gia cố bằng giàn giáo sắt kiên cố.
Các đối tượng khai thác vàng trái phép chủ yếu đến từ tỉnh ngoài như Lai Châu, Yên Bái.
Để thực hiện hành vi khai thác vàng trái phép, các đối tượng đã dựng nhiều lán trại bằng khung sắt lợp mái tôn.
Lắp đặt nhiều đường ống dẫn nước, trạm biến áp điện, máy phát điện công suất lớn tại khu vực đồi luồng với mục đích khai thác vàng.
Theo lãnh đạo Ủy ban nhân dân xã Cẩm Tâm, khu vực khai thác vàng trái phép là đất vườn.
Được giao cho gia đình ông Nguyễn Mạnh Hùng ở thôn Thành Công quản lý sử dụng với mục đích là trồng cây lâu năm.
Thời gian qua, ông Hùng cho ông Phạm Ngọc Hào trú tại thành phố Hồ Chí Minh thuê lại hơn 4 hectare đất vườn để khai thác vàng trái phép.
Hoạt động khai thác vàng ở thôn Thành Công đã diễn ra nhiều năm.
Trước đó, chính quyền địa phương và cơ quan chức năng đã mạnh tay dẹp bỏ, tuy nhiên gần đây việc này lại hoạt động trở lại.
Chuyển sang những thông tin khác, thưa quý vị, sắp đến năm học nhưng gần 3.000 học sinh tốt nghiệp trung học cơ sở vẫn chưa có nơi để học.
Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Đắk Lắk đang trình Ủy ban nhân dân tỉnh cho thêm chỉ tiêu bố trí kinh phí để các trung tâm giáo dục thường xuyên trên địa bàn mở thêm lớp 10.
Báo cáo của Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Đắk Lắk năm học 2022-2023, hơn 29.
Học sinh tốt nghiệp trung học cơ sở.
Cho đến nay, số trúng tuyển vào lớp 10 trung học phổ thông công lập và tư thục đạt tỷ lệ 77,73%, còn lại hơn 6.600 em chưa trúng tuyển.
Trong khi đó, lớp 10 hệ giáo dục thường xuyên của các trung tâm giáo dục nghề nghiệp, giáo dục thường xuyên, các trường trung cấp cao đẳng nghề trên địa bàn chỉ được giao hơn 3.600 chỉ tiêu.
Như vậy toàn tỉnh Đắk Lắk còn 2.930 học sinh đã tốt nghiệp lớp 9 nhưng chưa nằm trong chỉ tiêu của các trường học cơ sở giáo dục.
Và đang có nguy cơ không được tiếp tục theo học.
Thưa quý vị, nhiều năm trở về trước thì sách giáo khoa của các anh chị thường để lại cho các em lớp sau.
Thế nhưng 4 năm trở lại đây, khi học theo chương trình giáo dục phổ thông mới thì các trường lựa chọn các bộ sách khác nhau, do đó việc học lại sách giáo khoa gặp khó khăn.
Với những gia đình khá giả thì việc mua sách mới cho con có thể sẽ đơn giản, nhưng với những gia đình kinh tế eo hẹp thì đây lại là gánh nặng trong dịp đầu năm học mới.
Những cuốn sách vẫn còn rất mới, chỉ dùng một lần rồi vứt bỏ.
Trở thành sự lãng phí.
Nhà có ba con, sách của chị lớp trước giữ còn mới nhưng không thể để lại cho em lớp sau vì học một bộ sách khác.
Những cuốn sách cũ cũng vì thế mà phải bỏ đi.
Năm học mới này, anh Việt phải bỏ ra gần 2 triệu đồng để mua sách cho các con.
Thấy là sách nó cũng khá là lãng phí, bởi vì sách các chị học giữ nó còn khá mới và những quyển ví dụ như đã viết rồi thì có thể là không học lại được.
Nhưng những cái sách giáo khoa thì tại sao lại.
Là lớp trên lại không, lớp dưới lối kế tiếp lại không học được.
Chương trình thay đổi hay là như thế nào?
Nhà xuất bản ra thì những bộ sách này yêu cầu mỗi năm phải mới hay là chỉ học lại là được?
Theo chương trình giáo dục phổ thông mới hiện nay, mỗi khối lớp có ít nhất 3 bộ sách giáo khoa của nhiều nhà xuất bản khác nhau để nhà trường tuyển lựa.
Việc này nhằm đáp ứng việc dạy và học tốt nhất.
Nhưng cũng vì thế khó có thể sử dụng lại, bởi thực tế mỗi trường dùng một kiểu sách.
Thậm chí cùng một trường nhưng mỗi năm lại một khác.
Chúng ta không cần phải có mỗi đứa trẻ một quyển sách.
Thứ hai nữa là sẽ có những quyển sách mà các con không cần đến.
Nhưng mà chúng ta vẫn yêu cầu các con học, cần các con có.
Và rất nhiều những đầu sách của lớp 1 khi các con đọc viết còn rất là kém, chúng ta yêu cầu các con học rõ ràng xảy ra sự lãng phí.
Và lãng phí như vậy thì không chỉ gây ra những ức chế đối với tài nguyên mà nó còn gây ra ức chế với kinh tế gia đình.
Làm một bài toán kinh tế, giá trung bình một bộ sách giáo khoa là 200.000 đồng.
Với khoảng hơn 18 triệu học sinh trung học phổ thông thì mỗi năm chúng ta cần hơn 3.000 tỷ đồng cho việc mua sách giáo khoa mới.
Nếu như chỉ cần tiết kiệm được 1 phần 10 con số này thì mỗi năm trên cả nước có thể tiết kiệm được hơn 300 tỷ đồng.
Giá sách giáo khoa cao nhưng ít dùng lại.
Vì vậy, theo các chuyên gia, cần có nhiều cách khác nhau để tiết kiệm sách giáo khoa hiệu quả.
Đây là chủ trương chung, nhưng mà chủ trương có thể chuẩn, có thể không chuẩn.
tôi không dám nói là đúng hay sai
thế thì trong cái đối với cái đối tượng ta thấy là thực hiện thích khách hàng sinh sâu đối tượng này cần được bảo chấp
ở các nước nó là như vậy

Này cần được bảo trợ.
Các nước là như vậy. Ở Đức thì ví dụ thường thường là mua giá rất thấp và có thể nó cho thuê. Và cả Mỹ cũng như vậy, các nước, ngay các nước phát triển như vậy, chỉ trừ trường hợp sách giáo khoa đối với lại.
Đằng sau những cuốn sách giáo khoa.
Là không ít những nhọc nhằn, khó khăn của nhiều phụ huynh.
Gần 70% số sách giáo khoa in mới chỉ dùng một năm học rồi phải bỏ đi.
Không chỉ gây lãng phí về kinh tế mà còn đi ngược với bài học về sự tiết kiệm mà các em học sinh được dạy hàng ngày.
Công an tỉnh Tây Ninh đã lập biên bản tạm giữ 33 xe mô tô không rõ nguồn gốc để điều tra mở rộng về đường dây nghi nhập lậu xe gian quy mô lớn.
Vào chiều ngày 9 tháng 8 trên quốc lộ 22B.
Phòng Cảnh sát Giao thông Công an Tây Ninh bố trí nhiều tổ công tác chốt chặn và phát hiện xe tải do Tô Hoài Hận.
Chú ở huyện Tân Biên điều khiển, chở 8 xe mô tô không rõ nguồn gốc.
Mở rộng điều tra khám xét ba căn nhà thuộc xã Tân Bình, huyện Tân Biên.
Lực lượng công an thu giữ thêm 24 phương tiện xe mô tô các loại không rõ nguồn gốc.
Lực lượng công an đã mời 4 đối tượng có liên quan về trụ sở để làm việc.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Vĩnh Long vừa khởi tố bắt tạm giam Võ Văn Hùng.
Trú ở thành phố Vĩnh Long để điều tra về hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy.
Trước đó vào tối ngày 3 tháng 8, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy phối hợp với Phòng Cảnh sát cơ động.
Phòng cảnh sát giao thông làm nhiệm vụ trên tuyến quốc lộ 1.
Thì phát hiện xe ô tô có dấu hiệu nghi vấn.
Qua kiểm tra phát hiện hơn 638 gram ma túy các loại.
Tại cơ quan điều tra, Hùng khai nhận vận chuyển thuê cho một người khác thông qua mạng xã hội.
Từ tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu về Vĩnh Long để lấy tiền công.
Cũng liên quan đến ma túy, Công an huyện Cẩm Mỹ, tỉnh Đồng Nai đang lập hồ sơ để xử lý hai đối tượng.
Là Bùi Văn Hùng và Trương Thị Linh để điều tra làm rõ về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Trước đó, lực lượng trinh sát phòng chống ma túy công an huyện Cẩm Mỹ đã bắt quả tang Hùng và Linh.
Đang tàng trữ một gói.
Tinh thể màu trắng nghi là ma túy có trọng lượng khoảng 20 gram tại đoạn đường đất thuộc ấp 2 xã Xuân Tây.
Qua đấu tranh, Linh khai nhận đã mua số ma túy trên về phân lẻ bán thì bị bắt giữ.
Còn Hùng chở Linh đi mua ma túy, khi về Linh cho Hùng ma túy để sử dụng.